Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Ba bị can có vai trò giúp sức cho bị can Trần Văn Bảy.
Trú tại xóm Minh Xuân, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp tổ chức khai thác đá trái phép.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Ba bị can gồm Uông Lý Lâm chú tỉnh Hà Tĩnh, Lê Hùng Cường, Nguyễn Văn Hào.
Cùng chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cả ba bị can bị khởi tố về hành vi đồng phạm với vai trò giúp sức cho bị can Trần Văn Bảy.
Tổ chức khai thác đá trái phép tại núi Phá Cụm, xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở đối với ba bị can trên.
Như vậy, tính đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố 5 bị can trong vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Xảy ra vào ngày 13 tháng 7 năm nay tại xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.